Trình báo sự việc đến công an. Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt để khám nghiệm hiện trường, đưa thi thể lên bờ.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường, sau khi thi thể được đưa lên bờ, lực lượng chức năng đã phát hiện nạn nhân đeo theo một ba lô, bên trong giấy tờ tùy thân, máy tính và vài viên gạch.
Qua kiểm tra giấy tờ, nạn nhân được xác định là một nữ sinh viên đại học 21 tuổi, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 4, tại khu vực hồ Võ Thị Sáu thuộc phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, người dân cũng phát hiện một thi thể nổi lên.
Sau đó công an quận Hai Bà Trưng đã có mặt tại hiện trường, phối hợp với chính quyền sở tại đưa thi thể nạn nhân lên bờ.
Danh tính nạn nhân được xác định là NTB sinh năm 2001, quê tại tỉnh Thanh Hóa.
Thông tin ban đầu, nạn nhân có dấu hiệu trầm cảm, từng có ý định tự tử nhiều lần ở quê. Thi thể nạn nhân sau đó được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Sáng ngày 4 tháng 5, người dân tổ dân phố My Điền 1, phường Nếnh, thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang bàng hoàng phát hiện hai thi thể một nam một nữ nổi dưới ao. Ngay sau đó đã báo lực lượng chức năng.
Ngay sau khi nhận tin báo, Công an thị xã Việt Yên và Công an phường Nếnh đã có mặt bảo vệ hiện trường, phối hợp với các đơn vị liên quan đưa hai thi thể lên bờ.
Ông Nguyễn Đại Lượng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Việt Yên cho biết, theo báo cáo của công an thị xã, vào khoảng 6 giờ 30 cùng ngày, người dân phát hiện hai thi thể một nam một nữ chết chưa rõ nguyên nhân nổi trên mặt ao thuộc tổ dân phố Mỹ Điền 1, phường Nếnh.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chức năng đã thực hiện công tác khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân vụ việc. Bước đầu cơ quan chức năng đã xác định được danh tính dựa trên giấy tờ trên người nạn nhân.
Theo đó, thi thể nam giới được xác định là Lô Văn Đê, sinh năm 1998, trú tại thôn Nam, xã Yên Phúc, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn, đang làm công nhân trên địa bàn thị xã Việt Yên.
Thi thể nữ giới là Hoàng Thúy V, sinh năm 2001, trú tại xã Tân Văn, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn, chưa rõ nghề nghiệp.
Cũng trong ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Bắc Giang đã thông tin ban đầu về vụ phát hiện thi thể đôi nam nữ dưới ao ở thị xã Việt Yên.
Theo đó, vào khoảng 6 giờ cùng ngày, Công an thị xã Việt Yên nhận được tin báo về việc phát hiện thi thể gồm một nam một nữ chết chưa rõ nguyên nhân nổi trên mặt hồ thuộc tổ dân phố Mỹ Điền 1, phường Nếnh.
Ngay sau khi tiếp nhận, công an thị xã Việt Yên đã triển khai lực lượng, tổ chức vớt tử thi.
Qua kiểm tra giấy tờ tùy thân, xác định nam giới là LVD, sinh năm 1998, trú tại thôn Nam, xã Yên Phúc, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Nữ giới là HVT, sinh năm 2001, trú tại xã Tân Văn, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Quá trình khám nghiệm hai thi thể không phát hiện có dấu vết do ngoại lực tác động. Giải phẫu tử thi ban đầu xác định nguyên nhân chết nghi do ngạt nước.
Cơ quan điều tra đã thu giữ các mẫu vật phục vụ công tác giám định để xác định nguyên nhân chết của hai nạn nhân.
Bà X là người bán nước gần địa điểm phát hiện hai thi thể trên kể lại.
Trong lúc bà cùng mọi người đang đánh bóng tại nhà văn hóa của thôn, một người bạn của bà hốt hoảng chạy vào, nói phát hiện hai xác chết ở ao.
Chúng tôi tưởng bà ấy nói đùa nên không tin và còn trách móc bà ấy nói linh tinh.
Nhưng sau đó bà ấy khẳng định không nói dối, chúng tôi chạy ra thì thấy đúng như thế thật.
Sau đó chúng tôi trình báo sự việc lên cơ quan công an.
Cũng theo một số người dân xung quanh, thời điểm trục vớt thi thể nạn nhân, lực lượng chức năng đã quây bạt che kín không cho ai vào.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Việt Yên đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bắc Giang điều tra xác minh, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà cùng lực lượng chức năng phát hiện một tử thi trên ghế sofa trong tình trạng đã khô.
Nơi phát hiện nạn nhân được xác định là tầng 32 thuộc tòa S403 của một khu đô thị ở phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vào cuộc điều tra, ban đầu cơ quan chức năng xác định người phụ nữ chết trên ghế sofa vào khoảng tháng 9 năm 2000.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân đã mua căn hộ này cách đây khoảng 2 năm.
Hàng xóm ở cùng tầng với nạn nhân cho hay, năm 2022, căn nhà này có hai người ở, một người đàn ông và phụ nữ trẻ tuổi.
Vậy ai là người từng ở cùng cô gái? Và vì sao lại mất tích bí ẩn như vậy?
Hãy cùng báo Sức khỏe và Đời sống tìm hiểu toàn.
Cảnh và những bí ẩn xoay quanh vụ án này.
Theo thông tin ban đầu, căn hộ này khóa cửa đã lâu.
Khi có người muốn thuê nhà, tới đây liên hệ nhiều lần nhưng không gặp được.
Sau đó, mọi người nhờ ban quản lý, công an cùng ban ngành tới kiểm tra thì phát hiện thi thể một cô gái chết khô bên trong.
Mặc dù hiện nay vụ án đang được cơ quan chức năng tích cực điều tra, nhưng đến nay vẫn còn rất nhiều bí ẩn.
Trong đó đáng lưu ý là người đàn ông bí.
Ẩn ở cùng nhà với nạn nhân và chiếc điện thoại bị tháo sim.
Thêm vào đó, chuyên gia pháp y cho rằng chính đệm ghế sofa nơi cô gái nằm đã hút hết dịch của tử thi nên thi thể mới trở nên khô như vậy.
Hiện cơ quan điều tra công an quận Nam Từ Liêm vẫn đang làm rõ một số thông tin liên quan đến vụ thi thể cô gái trên sofa trong căn hộ chung cư trên địa bàn phường Tây Mỗ.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay.
Đã xác định được nạn nhân là chị K, sinh năm 1995, quê ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nạn nhân được xác định tử vong từ khoảng tháng 9 năm 2022, tức là gần 2 năm trước.
Căn hộ được nạn nhân mua và nhận nhà vào cuối năm 2019.
Cho đến thời điểm hiện tại, cái chết thương tâm và đầy bí ẩn của cô gái trẻ đã khiến nhiều người tò mò và đưa ra nhiều giả thuyết.
Đầu tiên là thời gian phát hiện thi thể.
Vì sao thi thể gần 2 năm mới được phát hiện?
Khi nạn nhân ở một khu đô thị được cho là tấp nập, đông cư dân nhất ở quận Nam Từ Liêm.
Về việc này, một số cư dân xung quanh đã kể lại.
Khoảng thời gian tháng 9, tháng 10 năm 2022, họ từng ngửi thấy mùi hôi, nhưng không quá nồng nặc.
Nên mọi người đều nghĩ là do rác thải và chỉ phản ánh tới ban quản lý để xử lý.
Thêm vào đó, một số cư dân tại đây cho biết, khu đô thị có quy định tất cả các hộ dân ra vào phải đóng cửa.
Không được mở cửa để tránh gây ồn ào, ảnh hưởng không gian chung.
Và nhiều gia đình đi làm cả ngày, tối mới về, nên việc không nhận ra mùi tử thi cũng là chuyện hợp lý.
Nhiều người dân đặt câu hỏi về quá trình phân hủy của thi thể này với một chuyên gia pháp y.
Thì được biết, khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường vào căn hộ trung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ.
Nơi phát hiện tử thi thì vẫn có mùi bốc lên, dù lúc này thi thể đã bị khô lại.
Chuyên gia pháp y cho rằng do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính chiếc đệm này đã hút dịch dẫn đến tình trạng thi thể khô dần.
Toàn bộ đầu, mặt, cổ, ngực và nội tạng bên trong cũng đã bị phân hủy.
Chỉ còn lại hai tay hai chân có ít da thịt, bám chặt dính vào.
Chuyên gia lý giải, có thể do trong phòng kín, mát, không có ký sinh trùng nên khả năng phân hủy của tử thi chậm hơn.
Do đó thi thể cô gái khi được phát hiện.
Có hiện tượng khô lại.
Vị chuyên gia pháp y này cũng nghi ngờ không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc như một số ý kiến nhận định.
Anh Nguyễn Kiên, ngụ quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, người chuyên nghiên cứu về hóa chất cho biết.
Thông thường, người chết không được chôn cất, mùi rất khó chịu.
Nhưng nếu sử dụng chế phẩm sinh học như than hoạt tính để rắc lên thì mùi sẽ nhẹ hơn.
Theo anh Kiên, các chế phẩm này được dùng rất nhiều trong ngành môi trường để xử lý rác thải hoặc tiêu hủy xác động vật.
Chia sẻ về những trường hợp tử thi bị phân hủy.
Thiếu tá Ngô Danh Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho hay.
Sau khi chết, thi thể sẽ bị biến đổi như khô, lạnh, co cứng.
Sau khoảng vài ngày thì sẽ dẫn đến hiện tượng phân hủy thối rữa.
Tuy nhiên, một số trường hợp có những biến đổi đặc biệt, chẳng hạn như hiện tượng tượng hóa.
Đó là trường hợp tử thi khi được phát hiện ở môi trường không khí khô, thoáng gió, nhiệt độ môi trường cao.
Dẫn tới bị khô đét. Quá trình hư thối giảm, da cứng, có màu nâu đỏ, xác tẻo nhỏ, trọng lượng giảm nhiều.
Một hiện tượng nữa là sáp hóa.
Đây là hiện tượng thường gặp ở những tử thi ngâm trong nước lạnh lắng đọng lâu ngày.
Hay chôn cất ở nơi có độ ẩm cao.
Trong môi trường vi khuẩn yếm khí, mô mỡ bị thủy phân.
Và các sản phẩm của nó là glycerin và các axit béo kết hợp với muối, canxi, magie có trong môi trường.
Tạo thành lớp sáp màu vàng, xám.
Bao quanh tử thi có mùi gây.
Tử thi có thể tồn tại từ vài tháng đến vài năm mà các nội tạng bên trong không bị phân hủy.
Hiện tượng cuối cùng là thuộc tử thi.
Đây là hiện tượng thường gặp trong những trường hợp chết trong xăng dầu.
Trong các vùng đầm lầy có than bùn và nhiều axit humic làm cho da của tử thi cứng lại như thuộc.
Các tạng teo nhỏ, các muối khoáng của xương bị hòa tan, làm cho xương mềm, dễ gãy.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cũng cho hay.
Khu trung cư này có hàng nghìn căn hộ và nhiều căn trong số đó chủ nhà không ở hoặc không cho thuê.
Do vậy, việc có căn hộ không có người qua lại hoặc chậm đóng tiền dịch vụ ở đây là việc không quá bất thường.
Đặc biệt khi chưa có tin báo tố giác tội phạm hoặc yêu cầu của cơ quan chức năng.
Lực lượng bảo vệ hoặc ban quản lý trung cư không được tự ý vào nhà riêng của người dân.